Ngoài mía, mì, cao su thì quả mãng cầu hay ở miền Bắc còn gọi là quả na là một trong những cây trồng chiếm diện tích lớn tại tỉnh Tây Ninh.
Để hướng đến một nền nông nghiệp sạch, an toàn, nhiều trang trại tại tỉnh đã áp dụng quy trình VietGAP để trồng cây mãng cầu.
Chất lượng thì đã rõ, tuy nhiên đầu ra cho sản phẩm vẫn là nỗi lo của người nông dân.
Cây mãng cầu hay miền Bắc còn gọi là cây na là loại cây trồng phổ biến và lâu đời ở Tây Ninh.
Mãng cầu với đặc điểm khó chăm sóc vì trong thời gian sinh trưởng, nhiều loại sâu bọ sẽ xâm nhập, gây đục trái, thối gốc.
Để hạn chế sâu bệnh, nông dân phải sử dụng thuốc bảo vệ thực vật và điều này đã dẫn đến việc dư lượng thuốc bảo vệ thực vật trong sản phẩm vượt quá mức cho phép.
Khi bán ra sẽ ảnh hưởng sức khỏe người tiêu dùng và gây ô nhiễm môi trường.
Nhận thức được vấn đề này, Trung tâm Khuyến nông tỉnh đã chỉ đạo xuống Trung tâm Khuyến nông các huyện hướng dẫn, hỗ trợ người nông dân trồng mãng cầu theo tiêu chuẩn VietGAP.
Và đây cũng chính là nhu cầu tất yếu để đảm bảo sự an toàn của người tiêu dùng và phát triển loại cây trồng này theo hướng bền vững.
Cây mãng cầu thì diện tích mãng cầu ở tỉnh Tây Ninh là nằm khoảng 4.800 hecta.
Trong năm 2016, Trung tâm Khuyến nông có triển khai là 14 hecta.
Áp dụng triển khai cái VietGAP.
Trên cây mãng cầu. Cái dự án này cũng thực hiện cho 3 năm, 16, 17 và 18.
Thì hiện nay là trung tâm đang làm cái VietGAP đó.
Làm VietGAP là để cái thứ nhất là làm để cho cái sản phẩm nó đến với người tiêu dùng nó được an toàn.
Cái thứ hai nữa là tuyên truyền và vận động người dân làm sản phẩm sạch.
Mục đích cuối cùng là hướng đến là các cái thị trường ngoài tỉnh.
Trong nước và tiến tới là xuất khẩu qua nước ngoài.
Đây là vườn mãng cầu với diện tích 5 hectare của ông Huỳnh Biển Chiêu tại xã Tân Hưng, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Ông Chiêu là một trong những người nông dân đầu tiên áp dụng quy trình VietGAP cho vườn mãng cầu của mình.
Áp dụng khoa học kỹ thuật đã giúp vườn mãng cầu của ông giảm thiểu được sâu bệnh.
Nâng cao chất lượng sản phẩm cũng như gia tăng được năng suất trên đơn vị diện tích.
Chất lượng thì đã được đảm bảo, tuy nhiên hiện nay vấn đề đầu ra cho sản phẩm vẫn là điều mà ông Chiêu cũng như nhiều người nông dân trồng mãng cầu tại Tây Ninh còn trăn trở.
Hiện nay tôi mong muốn là các doanh nghiệp tới để ký hợp đồng.
Nếu có tới cái hợp đồng là bao tiêu là coi như phải bao tiêu toàn bộ hết cái sản phẩm trên cái lô hay thửa nào đó.
Cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa, bị vì cái đặc điểm của cái quả mãng cầu này.
Khi lúc mà nó già chín là nó chín là đồng loạt thì phải thu tương đối là đồng loạt.
Thì từ chỗ đó cũng nhờ các cái doanh nghiệp đó nắm được cái thông tin này đó thì mới giúp được bà con là nông dân của tôi mới làm được cây mãng cầu này là cho tốt.
Cây giúp xóa đói giảm nghèo và là cây làm giàu của bà con nông dân.
Hiện nay cùng với việc áp dụng các quy trình về tưới tiết kiệm cũng như là quy trình VietGAP để nâng cao cái giá trị.
Chất lượng của cái loại sản phẩm trái cây chủ lực này.
Một trong những vấn đề mà người nông dân đang gặp phải đó là vấn đề đầu ra cho sản phẩm.
Rất cần các doanh nghiệp cũng như các cơ quan chức năng có sự liên kết để làm sao bà con nông dân yên tâm với cái việc phát triển những cái sản phẩm VietGAP tốt cho sức khỏe nhưng yên tâm về đầu ra.